Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cơ quan an ninh điều tra vừa khởi tố bị can bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội và hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố.
Ngày 22 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Vũ Hồng Nam, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nhật Bản và ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội về tội nhận hối lộ.
Bà Phạm Bích Hằng, giám đốc công ty cổ phần Vinamichi về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với ba bị can nêu trên. Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.